Quyết định chấm dứt hợp tác về quản lý nội dung số giữa YouTube với tập đoàn Y1 Network.
Đang là đề tài nóng xuất hiện trên các mặt báo những ngày qua.
Trong suốt một thời gian dài, YouTube đã dơ cao đánh khẽ với nhiều nội dung sai phạm của các doanh nghiệp mạng đa kênh.
Mà Ye 1 là một thí dụ điển hình.
Trong bối cảnh truyền hình internet đang ngày một phát triển.
Thì việc các cá nhân, tổ chức, công ty kinh doanh cung cấp dịch vụ mạng đa kênh là một xu thế tất yếu.
Chính vì vậy cần phải tạo điều kiện và bộ khung pháp lý thuận lợi.
Cho sự phát triển của loại hình dịch vụ mới này.
Song ở chiều ngược lại thì các cá nhân, tổ chức và công ty đó.
Cũng cần ý thức nghiêm túc về quyền và nghĩa vụ trước pháp luật.
Khi sản xuất hay đăng tải và chia sẻ video với mục đích kinh doanh.
Vì mọi hành vi làm giàu bất chính dưới bất kỳ một danh nghĩa nào.
Thì cũng đều phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Từng có tiền lệ phải đền bù cho nhà thầu nước ngoài.
Vì chậm giải phóng mặt bằng tại dự án cầu Nhật Tân.
Thêm một lần nữa, dự án đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội.
Đứng trước nguy cơ phải bồi thường với lý do tương tự.
Báo Thanh Niên phản ánh dự án nhổn ga Hà Nội bị đòi bồi thường 81 triệu đô la Mỹ.
Theo kế hoạch, Ban Quản lý Dự án Đường sắt Đô thị phải bàn giao mặt bằng.
Cho các đơn vị thi công chậm nhất tới ngày 30 tháng 9 năm 2020.
Nhưng đến hết quý 1 năm 2019, liên danh nhà thầu mới nhận mặt bằng.
Tại ga S9, một phần ga S10, hai ga S11 và S12 chưa được bàn giao mặt bằng.
Báo cáo tiến.
Của Ban Quản lý Dự án cho biết, tiến độ thi công gói thầu CP3.
Dự kiến đến năm 2022 hoàn thành mới đạt hơn 3,4%, thấp nhất trong các gói thầu.
Hiện gói thầu này đang triển khai tại 3 trên 5 công trình.
Liên danh nhà thầu thì đã có văn bản gửi đến Ban Quản lý Dự án và Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Hà Nội đòi bồi thường 81 triệu đô la Mỹ với lý do là dự án chậm bàn giao mặt bằng.
Ảnh hưởng thi công và dẫn đến nhiều khoản kinh phí phát sinh.
Trong khi đó.
Báo Sài Gòn Giải Phóng số ra ngày hôm nay có bài viết thêm 8.000 tỷ đồng chống ngập.
Năm 2019, thành phố Hồ Chí Minh triển khai đầu tư xây dựng 218 dự án chống ngập với tổng kinh phí là gần 8.000 tỷ đồng.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh sẽ ưu tiên tập trung giải quyết dứt điểm tình trạng ngập nước.
Tại lưu vực trung tâm thành phố và 5 lưu vực ngoại vi rộng 550 km² với khoảng 6,5 triệu dân.
Đồng thời cải thiện môi trường nước, tăng không gian chữ nước và tạo cảnh quan đô thị.
Góp phần cải thiện đời sống dân sinh, bảo vệ môi trường.
Thêm một tin vui cho các bệnh nhân dương tính với ung thư đại trực tràng.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết phát hiện 21.000 ca dương tính ung thư đại trực tràng.
Qua tầm soát miễn phí, cơ hội vàng cứu sống hàng nghìn người bệnh.
Hà Nội vừa công bố kết quả xét nghiệm tầm soát ung thư đại trực tràng miễn phí.
Hơn 21.000 mẫu dương tính với ung thư đại trực tràng trong tổng số hơn 400.000 mẫu xét nghiệm.
Là một con số không hề nhỏ. Nhờ xét nghiệm.
Thì không ít người đã được cứu sống.
Mặc dù thời gian qua các ngân hàng thương mại triển khai không ít chương trình cho vay.
Đối với các doanh nghiệp kinh doanh bất động sản và cá nhân mua nhà ở.
Nhưng mức lãi suất thì vẫn khá cao.
Bởi vậy, việc sở hữu một căn hộ đối với nhiều người có thu nhập thấp là điều không hề dễ dàng.
Cơ hội mua nhà với lãi suất ưu đãi là nội dung chính của bài viết.
Được đăng tải trên báo Hà Nội Mới số ra ngày hôm nay.
Quyết định số 355 của Thủ tướng Chính phủ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 4 năm 2020.
Quy định lãi suất cho vay ưu đãi của Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Áp dụng đối với các khoản vay dư nợ trong năm 2019 để mua, thuê mua nhà ở xã hội.
Xây dựng mới hoặc cải tạo, sửa chữa nhà để ở cho đối tượng ưu đãi là 4,8% một năm.
Với quyết định này thì những người có hoàn cảnh khó khăn sẽ có cơ hội được mua nhà với lãi suất thấp.
Song câu hỏi được không ít đối tượng có nhu cầu mua nhà ở xã hội đặt ra.
Là việc tiếp cận mua nhà liệu có dễ dàng?
Trên thực tế, trước đây đã có những gói cho vay ưu đãi mua nhà ở xã hội với lãi suất thấp.
Nhưng để đến được tay người có nhu cầu thì lại không đơn giản.
Do nguồn vốn hạn chế và thủ tục vay thì khá phức tạp.
Liên quan đến một số vụ việc xâm hại tình dục trong thời gian qua khiến dư luận rất bức xúc.
Báo Tuổi Trẻ có bài viết Bảo vệ trẻ trước nạn xâm hại, chỉnh rào chắn, ngăn tội ác.
Đã có rất nhiều vụ việc trẻ bị xâm hại tình dục trong thời gian qua chưa được xử lý.
Bởi chưa đủ chứng cứ.
Các chuyên gia cho rằng đã đến lúc cần vá những lỗ hổng pháp luật và quy định.
Nhằm có giải pháp mạnh hơn bảo vệ trẻ em trước những hành vi gây ra tội ác, xâm hại tình dục.
Nếu luật pháp vẫn còn lúng túng với việc xác định tội danh và đưa ra mức xử phạt hành chính.
Thì người dân sẽ rất hoang mang, lo lắng, thậm chí là bức xúc.
Các cơ quan chức năng cần bắt tay ngay thực hiện các giải pháp.
Và nhằm bảo vệ trẻ em trước nạn xâm hại tình dục, thay vì chỉ nêu cao khẩu hiệu.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.